Trước tình hình dịch COVID-19 còn diễn biến phức tạp, tỉnh Ninh Bình nỗ lực bảo đảm an toàn cho các cơ sở cách ly tập trung theo hình thức có thu phí.
Trong đó chú trọng các nguyên tắc về phòng dịch, nguồn nhân lực, bảo đảm công tác an ninh.
Nhờ đó, các khách sạn tham gia thực hiện cách ly y tế tại địa phương đã nâng cao chất lượng dịch vụ, chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Khách sạn Cozinibi là một trong những khách sạn tham gia phục vụ khách cách ly phòng chống dịch covid mười chín.
Đến nay, khách sạn đã cách ly cho 78 trường hợp là các chuyên gia, người lao động tay nghề cao, nhà quản lý người nước ngoài nhập cảnh về làm việc tại Ninh Bình. Với cái tinh thần chung tay chung.
Tay cùng cộng đồng để chống dịch Covid. Thứ hai nữa là xét thấy khách sạn của mình cũng có đủ một số cái điều kiện đáp ứng được cái yêu cầu đó, ví dụ như là cách xa khu dân cư, có các khu vực chức năng và buồng phòng đầy đủ. Thì đấy là hai cái lý do chính mà tôi đã đăng ký khách sạn của tôi làm cái nơi cách ly tập trung cho những người có tự nguyện cách ly và tự chi trả tiền. Tại khách sạn Đồng Nê, 74 trường hợp người nước ngoài đã được cách ly tại đây.
Để bảo đảm sức khỏe cho người cách ly, khách sạn thường xuyên thay đổi thực đơn phong phú, đa dạng, bảo đảm dinh dưỡng.
Bên cạnh đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh đã phối hợp với các cơ quan chức năng tăng cường công tác quản lý, nâng cao chất lượng phục vụ tại khách sạn này. Khách sạn đã có rất là nhiều những cái thay đổi để nâng cao cái chất lượng phục vụ, đáp ứng được về cái công tác nhiệm vụ chuyên môn, đây là cách ly cho chuyên gia người nước ngoài để trong công tác phòng chống dịch Covid-19, đồng thời là cũng hướng đến cái sự hài lòng của khách. Cụ thể ở đây là những.
Đối tượng là chuyên gia người nhập cảnh, người nước ngoài về thì cũng có những cái thay đổi rất là nhiều về mặt chất lượng dịch vụ. Trong thời gian tới thì Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh sẽ tiếp tục tổ chức những cái đoàn giám sát để kiểm tra xem công tác cách ly ở trong các cơ sở cách ly tự nguyện có đảm bảo theo đúng quy trình hay không.
Và sẽ hỗ trợ cho các đơn vị thực hiện trực tiếp để đảm bảo thực hiện đúng nhiệm vụ chuyên môn.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Ninh Bình, hiện tỉnh có 4 khách sạn đủ điều kiện cách ly cho người nước ngoài, với số lượng phòng tối đa phục vụ cho gần 100 người.
Tính đến nay, các khách sạn này đã cách ly cho hơn 160 người.